Huyện Vân Hồ được coi là một trong những điểm nóng nhất về tội phạm ma túy của tỉnh Sơn La cũng như của cả nước.
Song song với việc chủ động đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả nguồn ma túy thẩm lậu qua biên giới.
Công an huyện đã đặc biệt chú trọng đến công tác phòng ngừa xã hội, tuyên truyền vận động nhân dân.
Nhận thức rõ về tác hại của ma túy và tham gia cùng cơ quan chức năng đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Tròn một năm trước, vào tháng 6 năm 2018, Công an tỉnh Sơn La đã đấu tranh thành công chuyên án 18TN, 19TN.
Xóa sổ hai tụ điểm ma túy phức tạp tại bản Lũng Xá, bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, bắt và tiêu diệt 17 đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, thu một số lượng lớn vũ khí quân dụng và nhiều loại tăng vật khác.
Góp phần thay đổi cục diện.

Về pháp luật và tác hại của ma túy của một bộ phận người dân vẫn còn hạn chế.
Chính vì vậy, việc xác định đối tượng trọng tâm trong tuyên truyền, vận động là đoàn viên thanh niên là một chủ trương đúng đắn.
Bản thân các đoàn viên thanh niên có nhận thức đúng đắn về ma túy và tác hại của ma túy.
Thì mới chính là những tuyên truyền viên tích cực đối với gia đình, người thân và những người xung quanh họ.
Đây là một cái hoạt động rất là thiết thực và có ý nghĩa.
Rất tích cực và hiệu quả.
Mục tiêu chính là nhằm để tuyên truyền vận động cho các ngành, các đoàn thể, rồi chính quyền địa phương và bà con nhân dân.
Nhận thức rõ về cái hiểm họa và tác hại của ma túy đối với đời sống xã hội.
Từ đó thì có ý thức để tham gia các hoạt động phòng chống ma túy, rồi tổ chức quản lý và cai nghiện tại cộng đồng, tại gia đình.
Có thể nói, một năm qua.
Địa bàn trọng điểm về ma túy, xã Lóng Luông nói riêng, huyện Vân Hồ nói chung đã được chuyển hóa cơ bản.
Tuy nhiên, công an huyện và các ban ngành chức năng địa phương vẫn nỗ lực công tác tuyên truyền vận động, phòng ngừa tệ nạn và tội phạm ma túy.
Song song với chuyển đổi cơ cấu kinh tế, nâng cao chất lượng sống của đồng bào.
Ủy ban dân huyện cũng đã tập trung chỉ đạo nhiều các giải pháp, trong đó có những giải pháp trọng tâm như sau.
Thứ nhất là tập trung tuyên truyền vận động là chính.
Trên cơ sở cái vận động tuyên truyền đó thì chúng tôi tập trung là cho các cái hòm thư để tố giác tội phạm, để nhằm phát hiện và ngăn chặn những cái đối tượng sử dụng ma túy.
Phòng chống, tuyên truyền về hiểm họa ma túy là việc làm thiết thực, là trách nhiệm của cá nhân, gia đình, cơ quan, tổ chức và của toàn xã hội.
Cùng với những nỗ lực trong công tác tuyên truyền, đấu tranh.
Phòng ngừa tội phạm, tệ nạn ma túy tại địa bàn trọng điểm này đang góp phần tích cực xây dựng một huyện Vân Hồ trở thành địa bàn sạch về ma túy, có đời sống văn hóa tinh thần ngày càng văn minh, tiến bộ.